Việt Nam đứng thứ 12 trên 22 nước có tỷ lệ người mắc bệnh lao cao và là một trong 27 nước có nhiều bệnh nhân lao kháng thuốc do không tuân thủ đúng phác đồ, thời gian điều trị.
Điều này không chỉ đe dọa tới tính mạng của người bệnh mà còn dẫn tới những hậu quả nguy hiểm cho cộng đồng.
Vô hình tạo ra thách thức cho ngành y tế nói chung và chương trình chống lao nói riêng.
Lao khiến bệnh nhân này thường xuyên ho ra máu, sụt cân gầy yếu, mất sức lao động cả 10 năm nay.
Đáng nói, mới đây bệnh nhân này được chẩn đoán mắc lao siêu kháng thuốc do không tuân thủ điều trị. Ảnh hưởng cuộc sống, sức khỏe thì giảm sút rồi, không làm đụng được cái việc gì nặng, làm nó bị tụt hơi, mà lại bị thế này nữa lại phải tránh xa gia đình.
Còn cô gái này mới chỉ 19 tuổi, nhưng sau buổi khám sàng lọc sức khỏe gia đình bệnh nhân thì cô nhận về kết quả mắc lao đa kháng thuốc.
Trước đó thì tôi chưa bị bệnh lao, do gia đình có bố bị bệnh lao nên là tôi bị lây.
Tổ chức Y tế Thế giới ước tính có khoảng 27.
Người mắc bệnh lao siêu đề kháng, trong đó có khoảng 16 người đã tử vong.
Nguyên nhân chủ yếu do bệnh nhân không tuân thủ điều trị.
Điều đáng nói, nếu bệnh nhân không có biện pháp phòng tránh thì việc lây nhiễm là không tránh khỏi.
Bệnh nhân dùng thuốc không đều, không đúng giờ, không tuân thủ đúng cái chỉ định dùng thuốc của bác sĩ.
Nó mới làm cho con vi khuẩn lao bị kháng thuốc.
Người đầu tiên mà bị lây nhiễm từ bệnh nhân đấy là người trong gia đình bệnh nhân.
Dù có nhiều nỗ lực trong công tác phòng chống lao.
Song công tác quản lý, điều trị, tái khám bệnh nhân còn gặp nhiều khó khăn.
Do lượng bệnh nhân lũy tích và lượng bệnh nhân phát hiện tăng lên theo từng năm.
Kháng thuốc và kháng đa thuốc cũng là đúng là một rào cản.
Bởi vì những trường hợp này là không điều trị được đầy đủ, đúng phác đồ.
Thì lập tức là những bệnh nhân này sẽ là nguồn lây rất là lớn cho cộng đồng.
Theo các bác sĩ, lao kháng thuốc có thể chữa khỏi, nhưng để thanh toán được lao thì vẫn còn là thách thức.
Đòi hỏi sự hợp tác của người bệnh trong việc thực hiện đúng phác đồ điều trị.